Về vụ việc nhân viên gác chắn đường sắt bị hành hung, Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa xét xử 3 bị cáo gồm Dương Quang Tuấn, Huỳnh Quang Huy và Lương Huỳnh Minh Trí cùng trú quận Thanh Khê về hành vi gây rối trật tự công cộng. Theo cáo trạng,

Khi tàu đi qua, nữ nhân viên đẩy gác chắn để thông xe thì Tuấn đến gây sự, Huy và Trí cũng hùa theo hành hung hai nữ nhân viên, sau đó cả nhóm lên xe bỏ đi. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dương Quang Tuấn 4 năm tù, Huỳnh Quang Huy 2 năm 3 tháng tù và Lương Huỳnh Minh Trí 2 năm tù cùng chung về tội gây rối trật tự công cộng.